Bộ Tài chính Mỹ đã áp đặt các lệnh trừng phạt mới liên quan đến Nga sau khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Lệnh trừng phạt lần này được áp dụng đối với hàng chục công ty quốc phòng, 328 thành viên của cơ quan lập pháp Duma quốc gia Hạ viện Nga.
Và giám đốc điều hành của Sberbank, ngân hàng nhà nước lớn nhất của Nga và Đông Âu.
Bộ Tài chính Mỹ cũng cho hay các giao dịch về vàng liên quan đến Nga có thể bị chính quyền Mỹ trừng phạt.